Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay chúng tôi xin được đề cập đến vấn đề đẩy mạnh xuất khẩu sản phẩm hoa quả sấy.
Và xin được trân trọng giới thiệu vị khách mời sẽ đồng hành với chúng ta ngày hôm nay, đó là ông Hoàng Trọng Thủy, chuyên gia nông nghiệp.
Xin chào ông Hoàng Trọng Thủy và cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Vâng, xin chào quý khán giả.
Và như thường lệ, trước khi bước vào phần trao đổi với khách mời, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự mà nhóm phóng viên của chương trình đã thực hiện về chủ đề này.
Năm 2017, công ty cổ phần xuất nhập khẩu Nhà Bè đã.
Xuất khẩu trái cây sấy sang nhiều thị trường như Đài Loan, Hồng Kông, Pháp, Đức, Mỹ, Thái Lan và châu Âu.
Một số sản phẩm mang thương hiệu như Vinamit, Delta Food cũng đã có mặt ở các siêu thị của nhiều nước châu Âu.
Trong đó, các nhóm hàng trái cây sấy khô như mít, dứa, chuối và bí ngô thái lát đóng góp đáng kể do giá trị xuất khẩu cao hơn nhiều so với trái cây tươi.
Bên cạnh đó, theo các chuyên gia, xuất khẩu hoa quả sấy sẽ khắc phục được những rào cản về logistics.
Cũng như công nghệ bảo quản khi đi các thị trường xa. Hoa quả tươi thì trước kia là người ta có một cái thói quen là bây giờ vẫn dùng hoa quả tươi, nhưng bạn biết hoa quả tươi thì có một cái vấn đề rất là rào cản là vấn đề vận chuyển, vấn đề bảo quản thì người ta phải đi công lạnh. Cái của mình thì mình sẽ dùng hoa quả sấy là sấy lạnh.
Sấy ở nhiệt độ thấp vẫn còn giữ nguyên tất cả các loại vitamin và các khoáng chất, nó hầu như là hoa quả tươi luôn. Thế mà nó có lợi thế là nó sẽ vận chuyển dễ và có thể kênh phân phối nó đa dạng hơn và nó đi được xa hơn, bảo quản được lâu hơn, đấy là một cái lợi thế. Cái sản phẩm nông nghiệp thì bạn biết là thường thường nó theo mùa vụ.
Vấn đề khi đến mùa vụ thì cái số lượng của bà con nông dân trồng ra và cái số lượng trồng ra rất là lớn và rất là nhiều.
Nhưng đặc biệt các sản phẩm củ quả thì sẽ nếu như không ở dạng tươi thì sẽ không thể là bảo quản được lâu.
Thì chúng tôi nghiên cứu là đưa sản phẩm từ củ quả tươi sang ở dạng sấy khô, nhưng sấy khô ở dạng tự nhiên, nhiệt độ thấp.
Do vậy nó đem lại được, vẫn giữ nguyên được cái giá trị.
Dinh dưỡng cũng như là cái chất lượng và màu sắc của sản phẩm nó tương đồng gần gần như ở dạng tươi.
Vì vậy nó sẽ cái chính của nó là nó sẽ giữ được cái thời gian hạn sử dụng sẽ lâu dài hơn.
Theo Hiệp hội Trái cây Việt Nam Vinafruit, thời gian tới, trái cây sấy khô, đóng hộp vẫn là những mặt hàng xuất khẩu chủ lực.
Xét về tính dài hạn thì đây là cơ hội cho trái cây Việt Nam.
Với lợi thế trái cây tươi Việt Nam đã có mặt trên 76 quốc gia.
Với gần 40 loại thì việc ra đời sản phẩm sấy khô hứa hẹn sẽ là sản phẩm chủ lực.
Giúp nâng cao giá trị của các mặt hàng trái cây Việt Nam trên thị trường thế giới.
Thưa ông Hoàng Trọng Thủy, chúng ta hay đề cập tới vấn đề là xuất khẩu trái cây, hoa quả tươi.
Còn hoa quả sấy thì chúng ta lại ít nhắc tới, trong khi đây lại thực sự là một lĩnh vực khá tiềm năng.
Ý kiến của ông như thế nào ạ?
Trước hết chúng ta nghĩ, chúng ta biết rằng cái là trong cái quan niệm của số đông rất nhiều người Việt Nam.
Thì cho rằng ấy là ăn trái cây tươi chín thì bao giờ cũng ngon hơn đấy là sấy.
Cho nên là ngay ở trong cái cách nghĩ nó đã làm cho người ta đã bị gián đoạn.
Cái thứ hai nữa là để đem đi xuất khẩu.
Thì thực ra là chúng ta chưa nắm được sâu các cái thông số.
Tiêu dùng ở nước ngoài.
Cái thứ ba nữa là đối với lại cái công nghệ về sấy khô.
Thì thâm nhập vào Việt Nam nó chỉ khoảng mới những cái năm gần đây thôi.
Thế còn lại là trong cái hoa quả của Việt Nam ấy, thì chúng ta biết rằng nó tập trung thu hoạch ở trong thời gian rất ngắn.
Vụ hè thì nó chỉ rơi vào trong ấy là tháng 6 và tháng 7.
Thế còn đến đấy là những cái cây mà mùa lạnh thì nó lại tập trung vào tháng 12 và tháng 1.
Thế do vậy là mọi người chỉ nghĩ.

Và thế nào tiêu thụ cho nó thật nhanh.
Chính vì tất cả các yếu tố đó cộng lại.
Thì chúng ta thấy là tiếng nói của người dân.
Tiếng nói của những người sản xuất.
Tiếng nói của những nhà doanh nghiệp.
Và thậm chí tiếng nói của các cái đại biểu Quốc hội khi tiếp xúc với cử tri ở trên nghị trường.
Về công nghệ sấy khô hoa quả của chúng ta thì vẫn còn yếu ớt.
Và nó chưa xứng với lại cái tiềm năng trái cây của một cái xứ nhiệt đới mà chúng ta cần phải chế biến để mà nâng cái giá trị xuất khẩu lên.
Vâng, ông có đề cập tới vấn đề là chúng ta chưa nắm được những thông số đối với cái việc tiêu thụ hoa quả sấy ở các thị trường nước ngoài.
Vậy thì ông có thể đưa ra một vài những con số cụ thể không?
Trước hết thì chúng ta biết là ví dụ như ở bên Ba Lan.
Thì đến 90% nông sản người ta đã được cái là chế biến và sấy để người ta như vậy là xuất khẩu.
Ở các nước gần của chúng ta thì chúng ta nói ví dụ như là Indo.
Thái Lan thì người ta cũng đã đạt được đến 35 cho đến 40%.
Thế còn ở Việt Nam của chúng ta chỉ khoảng dưới 10%.
Thế thì chúng ta biết rằng đấy là cái xuất khẩu về sấy hoa quả của Việt Nam thì nó chỉ khoảng chừng 7 năm trở lại đây.
Thế thì thời kỳ là đầu vào những cái năm 2008, 09 thì chúng ta chỉ xuất khẩu được cái tổng kim ngạch nó khoảng là 300 triệu đô la.
Đến năm 2016 thì chúng ta phấn đấu lên được như vậy là 480 cho đến 500 triệu.
Và đến năm 2017 thì chúng ta đã có cái bước và hiện nay thì chúng ta đã đạt được cái là 510 triệu đô la.
Nếu so với khoảng là 3 tỷ 8 trong cái tổng xuất khẩu hoa quả.
Thì chúng ta thấy rằng cái xuất khẩu về hoa quả sấy khô của chúng ta thì còn tương đối khiêm tốn.
Vậy theo đánh giá của ông hiện nay thì đã có nhiều doanh nghiệp là quan tâm và đầu tư.
Khai thác cái thị trường hoa quả sấy này hay chưa?
Nếu mà nói hiện nay thì có khá nhiều doanh nghiệp là quan tâm.
Nhưng tôi chọn ra ba cái doanh nghiệp hàng đầu của Việt Nam.
Thứ nhất là Vinamit.
Vinamit thì người ta làm mới bắt đúng là một cái doanh nghiệp làm đầu ở Việt Nam.
Và hiện nay với một cái năng lực và cái công suất thì Vinamit một năm có thể cần đi đến là 132.000 tấn mít.
Thế rồi là 21.000 tấn chuối, khoảng là 8.000 đấy là tấn khoai lang.
Thế rồi là ví dụ như là khoai môn và dứa thì người ta cần mỗi loại là khoảng 6.000 tấn trên một năm.
Như vậy có thể nói là Vinamit là một cái đơn vị dẫn đầu và tiên phong ở trên cái lĩnh vực sấy khô.
Và thật sự người ta đã có hiệu quả.
Các cái mặt hàng của Vinamit đã chảy lên trên các thế giới tương đối nhiều.
Thứ hai nữa là doanh nghiệp Lila Food đóng ở Tây Ninh.
Thế thì cũng đang đầu tư và đưa vào sử dụng một cái công xưởng của người ta chế biến là với giá đầu tư là khoảng 1.500 tỷ.
Và với một cái lượng là người ta đã đạt được như vậy là khoảng 5.000 tấn sấy khô hoa quả để xuất khẩu trong cái năm 2000.
Thế ở cái đơn vị phía Bắc này thì chúng ta phải nói đến cái nhà máy Hoàng Phúc Thịnh ở Hải Dương.
Thì ngoài những cái sấy khô về củ quả thì người ta lại đã có một cái công nghệ đó là sấy khô đến lá, ví dụ như là rau răm, ví dụ như là hành tây, thế rồi là ví dụ như là thì là.
Thì đó là những cái gia.

Để mà xuất khẩu sang các cái nước châu Phi.
Có thể nói rằng là cái tốc độ nó chưa hẳn là nhanh so với lại các cái ngành chế biến khác.
Nhưng rõ ràng là cái xu thế tiêu dùng ăn nhanh và cái hướng xuất khẩu đã rõ ràng.
Thì một số các cái doanh nghiệp đang đón cái làn sóng đầu tư và nhất là cái đầu tư vốn của công nghệ cao.
Và người ta đã chú ý là vừa chế biến rau quả tươi và đồng thời là kèm theo đó là sấy khô.
Và tôi hy vọng rằng là các cái doanh nghiệp sẽ còn phát triển hơn nữa vào.
Từ nay đến năm 2000.
Vâng, chúng ta đều mong là như vậy.
Có nhiều ý kiến nhận định là hướng đến phát triển mặt hàng trái cây sấy khô thì đang dần giải quyết bài toán là trái cây được mùa mất giá cho nông dân.
Cũng như khắc phục được những rào cản về logistics cũng như là công nghệ bảo quản khi đi các thị trường xa cho doanh nghiệp.
Vậy ông bình luận thế nào về điều này?
Tôi đồng thuận với ý kiến này.
Nếu như mà chúng ta phát triển cái công nghiệp mà sấy khô.
Về hoa rau củ quả.
Thì chúng ta có thể nói là lợi ở trên ba mặt rất rõ.
Trước hết là về mặt logistics.
Thì chúng ta thấy rằng là nó hạ được cái chi phí vận chuyển.
Rồi là thứ hai nữa là các cái công cụ, các cái phương tiện vận chuyển.
Thì nó cũng không đòi hỏi cao hơn nữa.
Không đòi hỏi cao.
Cái thứ ba nữa là trong logistics thì chúng ta thấy là cái diện tích để cho kho tàng bến bãi.
Để mà chứa những cái nông sản đấy.
Thì chúng ta cũng thấy là nó giảm đi nhiều.
Thì cái đất đấy lại dành cho nông nghiệp.
Có thể nói rằng là nếu so với lại là cái nhóm hàng rau hoa quả tươi.
Thì sấy khô về logistics nó có thuận lợi tương đối cao.
Cái thứ hai nữa là về mùa giá.
Những vấn đề mà người nông dân quan tâm.
Thì chúng ta thấy rằng cái là cái đặc điểm của sấy khô.
Thì nó sấy ở bất cứ một cái thời tiết nào.
Thứ hai nữa là trong hoàn cảnh và điều kiện nào.
Thế cho nên đó là những cái vấn đề thu hoạch của người ta.
Nó không quá gấp gáp.
Cái điều thứ ba đó là về phương tiện.
Về cái bảo quản.
Thì chúng ta biết rằng là cái công nghệ sấy khô.
Nó rất là tiên tiến.
Đặc biệt đấy là nó là đông lạnh.
Thế cho nên là nó không cần đến cái bảo quản.
Và cái sự tách ẩm của nó tương đối tốt.
Cho nên là nó kiểm soát được đầu vào.
Của nông sản trước khi chế biến.
Đến khi sấy khô và đến khi đưa ra nước ngoài.
Thì do nó lợi cả ba mặt.
Cho nên là chúng ta mới biết rằng là các cái doanh nghiệp.
Đang đón những cái lợi thế đó.
Để mà cái sấy khô của chúng ta.
Để đáp ứng với lại một cái thị trường.
Đặc biệt là các cái nước châu Âu.
Đói là ăn nhanh.
Và tiện lợi.
Rất nhiều những lợi ích đúng không ạ?
Vậy thì để đảm bảo xuất khẩu hoa quả sấy.
Tiếp cận các thị trường khó tính.
Như là Mỹ này.
Như là Hàn Quốc hay là EU.
Thì chúng ta cần phải đáp ứng các cái tiêu chuẩn như thế nào?
Và những cái công nghệ nào thì cần được ưu tiên phát triển?
Theo tôi thì.
Chúng ta nên chọn ra ba cái vấn đề quan tâm nhất.
Đó là trước hết là về mặt chất lượng.
Về cái chất lượng nó phải đảm bảo được.
Là không có bất cứ một cái loại hóa chất nào.
Hay là chúng ta nói một cách đơn giản là.
Đầu vào của hoa quả sấy khô.
Nó phải là sản phẩm sạch.
Về thực phẩm.
Cái sản lượng của hữu cơ.
Nông sản hữu cơ càng nhiều thì càng tốt.
Thứ hai nữa.
Nó phải đảm bảo được cái cấu trúc.
Của cái nông sản đấy.
Cái cấu trúc của nó là gì?
Có nghĩa là từ hình thác giác.
Cho đến đấy là vi dưỡng.
Thế rồi cho đến như vậy là.
Thì tất cả những cái thứ đó nó càng được nguyên vẹn.
Được bao nhiêu.
Thì nó càng tốt bấy nhiêu.
Thì cái này nó đòi hỏi một cái công nghệ tương đối cao.
Cái vấn đề thứ ba nữa là.
Nó phải tạo ra được những cái vùng nguyên liệu.
Để làm sao mà cung cấp cho.
Cho nhà máy.
Để đảm bảo như vậy là.
Đủ khối lượng.
Cái thứ hai nữa là.
Đủ như vậy là chất lượng.
Để như vậy là tiến hành trong sấy khô.
Nó sẽ đảm bảo được cái đầu vào.
Nó tốt thì đầu ra nó cũng tương đối tốt.
Về cái công nghệ thì.
Hiện nay ở Việt Nam.
Thì chúng ta có ba cái loại.
Sấy khô chủ yếu.
Là sấy khô.
Là sấy dẻo.
Ba nữa là.
Thấy thăng hoa.
Thì trong đó.
Sấy thăng hoa.
Vẫn là một cái.
Công nghệ tiên tiến nhất.
Hiện đại nhất.
Và nó đảm bảo được cái cấu trúc.
Của cái sản phẩm.
Nó tốt hơn bất cứ một cái loại sản phẩm nào khác.
Cụ thể hơn.
Thì chúng ta sẽ cần.
Có thêm những cái cơ chế.
Những cái chính sách.
Như thế nào?
Tạo điều kiện.
Hỗ trợ người dân và doanh nghiệp.
Tiến tới thúc đẩy.
Hiệu quả hơn nữa.
Của cái việc.
Sản phẩm hoa quả sấy.
Thời gian tới.
Để tập trung.
Và tích tụ đất đai.
Và chỉ có khi nào.
Tập trung được đất đai.
Tích tụ được đất đai.
Thì chúng ta mới có.
Một cái vùng nguyên liệu lớn.
Và lúc ấy.
Thì cái việc.
Và hợp tác lại sản xuất.
Của người nông dân.
Nó mới thật sự là trở thành.
Một cái địa bàn.
Một cái kho.
Để mà cung cấp nguyên liệu.
Cái thứ hai nữa ấy, đó.
Là chúng ta phải.
Hỗ trợ bảo hiểm.
Đối với lại.
Ở vùng cây.
Để làm sao ạ?
Để làm sao?
Nó cân bằng được.
Cái hai nữa là.
Người ta sẽ.
Với cái mặt hàng đó.
Và khi người ta.
Đã chung thủy.
Với lại doanh nghiệp.
Thì rõ ràng.
Là cái mức độ.
Mức độ tiêu thụ.
Của chúng ta.
Sẽ đảm bảo được hợp đồng.
Đối với lại các đơn vị khách hàng của ngoài nước. Cái thứ ba nữa là chúng ta phải.
Và sấy khô.
Để mà chế biến.
Và đặc biệt là chính sách về thuế.
Tôi được biết là.
Nếu tham chiếu với.
Bên Thái Lan.
Đối với các cái doanh nghiệp.
Mà mới thành lập.
Thế rồi là.
Sử dụng công nghệ cao.
Thì người ta.
Trong vòng cái tờ.
Từ 3 năm.
Cho đến 5 năm.
Và ở những cái nơi.
Thì thậm chí là người ta miễn cho đến 7 năm. Thì các chính sách của chúng ta.
Chúng ta còn khó khăn.
Chúng ta cũng phải theo những cái chính sách ấy.
Có thể là cái tỷ lệ phần trăm.
Nó có thể là thấp hơn.
Nhưng dứt khoát có như vậy.
Thì cái công nghiệp.
Nó mới gắn ở trên vùng nguyên liệu.
Và nó không bị nằm.
Ở trên các cái.
Đối với người nông dân.
Và nông thôn.
Và chúng ta tin rằng.
Cái là cái xuất khẩu.
Về hoa quả sấy khô.
Trong những năm.
Đến năm 2025 sẽ đạt.
Được cái kết quả cao hơn.
Và cái tổng.
Kim ngạch xuất khẩu.
Nó cũng sẽ được tăng lên.
Đó là điều mà.
Tất cả chúng ta mong muốn.
Hướng tới điều này.
Hoa quả sấy.
Rõ ràng là một thị trường.
Vô cùng tiềm năng.
Ở thời điểm hiện tại.
Cái sự khai thác.
Sự đánh giá của chúng ta.
Vẫn còn khá khiêm tốn.
Những con số.
Cũng như là những phân tích của.
Thì chúng ta.
Đã thấy được rõ hơn.
Khi mà chúng ta.
Hoa quả sấy.
Một lần nữa.
Cảm ơn ông Hoàng Trọng Thủy.
đã tham gia chương trình
Ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị.
Và các bạn.
Đã quan tâm.
Và hẹn gặp lại.